Ở Việt Nam, từ những năm 1960, thổi thủy tinh được coi là một nghề chính của hầu hết người dân trong xã Thống Nhất, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Khi nhắc đến làng nghề thổi thủy tinh, người ta sẽ nhớ ngay đến Giáp Long, lãnh địa chuyên thổi thủy tinh mà xưa kia được gọi là làng ống tiêm.
Thời kỳ ấy, làng Giáp Long là nơi phát triển nhất, tập trung những người thợ có tay nghề cao, có thể làm ra các sản phẩm cầu kỳ, tinh xảo.
Trước đây thì có một hợp tác xã ống tiêm, thì lúc đó thì người dân ở Thống Nhất là chủ yếu tập trung vào nghề ống tiêm, duy trì và thực hiện từ trước năm 90 là sôi động nhất.
Và sau đó là một số các hộ gia đình và các chủ đã đi tham gia một số các tỉnh thành và đến giờ phút này thì vẫn còn tồn tại, nhưng nó tuy nó không còn lớn như ngày xưa.
Tạo ra được một sản phẩm thủy tinh thủ công là biết bao mồ hôi, công sức của những người thợ.
Công việc này đòi hỏi người thợ phải có sự tập trung, chịu được môi trường nhiệt độ cao. Họ phải tỉ mỉ và kiên nhẫn mới có thể tạo ra được những sản phẩm chất lượng.
Thứ nhất là kiên trì, hai nữa là phải học hỏi, ba là phải chịu khó thì mới ngồi thì nó mới ra được sản phẩm.
Nếu mà trời nóng thì là tôi làm thì nó mệt hơn, bởi vì là có cái ngọn lửa.
Nó lại tỏa hơi ra nóng thì là làm mùa nóng là rất rất chi là mệt, còn mùa lạnh thì chúng tôi đỡ vất vả hơn.
Để tạo ra được những sản phẩm ưng ý, trước hết người thợ phải am hiểu về thủy tinh.
Thủy tinh có rất nhiều loại, tùy theo từng sản phẩm mà người thợ chọn loại thủy tinh sao cho phù hợp.
thủy tinh kiềm
Đơn giản nhất là cái nhỏ nhất là cái thủy tinh kiềm.
Thì chỉ có sử dụng được với những gọi là cái đồ chơi không liên can gì đến về cái thực phẩm.
Thủy tinh trung tính thì nó được chiết xuất ra là cái nhiệt độ nó rất là cao, nó đã tăng thêm được bằng 1.200 độ.
Trong cái thủy tinh trung tính thì nó đã bào chế hết tất cả những cái độc tố trong thủy tinh ra.
Thì ta đựng được ống, đựng được thuốc.
Đây là thủy tinh này là gọi là thủy tinh Pinex thì nó đã.
Chịu với cái nhiệt độ là.
1800. Mà trong 1800 này thì trong cái thủy tinh này thì nó chịu được cái nhiệt độ cao.
Khi đưa vào thiết bị máy móc này thì là hay là mình có thể mình làm những cái bình để mình đun nước nó không bị vỡ.
Mỗi sản phẩm lại có một cách làm khác nhau, nhưng nguyên lý chung đó là nung chảy thủy tinh.
Rồi người thợ sẽ lấy hơi, dùng miệng thổi.
Theo hình mong muốn.
Người thợ dùng đèn khò thắp lửa tới nhiệt độ phù hợp.
Sau đó, một tay lăn đều, một tay dùng que kẹp, kéo cùng với một vài động tác như vặn, xoắn, kéo nhiều lần tùy theo từng sản phẩm.
Công phu nhất với thợ nghề nằm ở công đoạn thổi này.
Bằng mắt, người thợ phải ước lượng số thủy tinh phù hợp để thổi thứ mình cần làm.
Sau đó, những người thợ phải điều tiết hơi thở với nhịp ngắn dài.
Để nặn hình sản phẩm.
Khi thủy tinh chín, người thợ phải thổi nhanh và liên tục, không dừng lại một giây phút nào.
Dừng lại thì sản phẩm sẽ méo mó ngay tức thì.
Sản phẩm coi như hỏng.
Vì vậy, ngoài sức khỏe, những người thợ lành nghề có kinh nghiệm còn phải có những thủ thuật để giữ cho hơi thở được đều, vừa phải.
Khi tôi thổi thì là tôi đẩy cái hơi vào để uốn để cho nó không bị bẹp cái ống thủy tinh.
Thì là nó vẫn vuông, vẫn tròn như cũ.
Khi tôi lấy hơi tôi thổi thì là đẩy nhìn cái thủy tinh cho nó tròn, nó không bị phồng ra.
Thì nó vừa bằng cái kích cỡ của trước của nó thì là nó sẽ đẹp, nó tròn.
Cái thủy tinh thì nó ra đến ngoài lửa là nó sẽ rất là nhanh nguội.
Cho nên là cái thao tác của người thợ thủy tinh phải làm, phải thổi, phải thổi, phải làm sao cho nó nhanh.
Thì mình với cái sản phẩm.
Mình nó mới đều được.
Chứ còn nếu mà thổi từ từ thì đến khi thủy tinh nó cứng rồi.
Nó ra ngoài là nó cứng.
Cho nên là nó không còn mềm nữa là mình không thổi được.
Sau khi tạo hình, thủy tinh phải được làm nguội.
Làm nguội thủy tinh là công đoạn khá quan trọng.
Vì nếu làm nguội không đều, thủy tinh thành phẩm sẽ kém chất lượng và dễ vỡ.
Cùng với sự đi lên của xã hội hiện đại.
Dụng cụ cũng được cải tiến hiện đại, giúp người thợ bớt nhọc nhằn hơn.
Nếu như trước kia, những người thợ dùng dầu để đốt lửa.
Thì nay hầu hết tất cả đã chuyển sang dùng oxy và khí ga.
Ngày xưa tôi làm ấy thì là bắt đầu học nghề thì là phải đạp bằng cái bể lò rèn đấy để lấy cái hơi đấy để đẩy lên cái đèn.
Thì nó mới có hơi.
Bây giờ là chúng tôi làm là có máy đẩy hơi rồi thì nó nhàn đi.
Mà nó không bị mệt như ngày xưa làm nữa.
Bây giờ chúng tôi làm là bằng ga với cả oxy thì nó sạch hơn ngày xưa làm dầu.
Thì là cái dầu ngày xưa nó đốt nó hay bị khói, nó hay muội.
Nên ngửi mùi nó khó chịu.
Ga với oxy thì nó đốt thì nó được sạch, không hại người mấy.
Bên cạnh đó, một số cơ sở sản xuất tại xã Thống Nhất.
Nay đã chuyển đổi từ việc thổi thủy tinh thủ công sang dùng máy móc.
Chiếc máy này có thể thay thế người thợ làm tất cả các công đoạn.
Tuy nhiên, chiếc máy chỉ tạo ra được những sản phẩm đơn giản.
Còn những sản phẩm cầu kỳ, tinh xảo thì vẫn đòi hỏi phải qua đôi bàn tay khéo léo, qua hơi thở của những người thợ.
Sinh ra trong một gia đình có truyền thống làm nghề thổi thủy tinh.
Chị Tạ Thị Ngà là một trong số ít những người thợ vẫn duy trì cái nghề bán hơi này.
Từ khi còn nhỏ, chị đã quen với bếp lò sôi ủng ục những lửa, nước và những tiếng thủy tinh va đập vào nhau.
Cha vẫn luôn đồng hành cùng chị, dồn hết tâm huyết để chỉ bảo cô con gái, hằng mong chị sẽ nối nghiệp gia đình.
Lòng yêu nghề từ cha mẹ đã chuyển sang chị.
Để giờ đây, chị có động lực vượt qua bao thăng trầm, khó khăn, vất vả để giữ lấy nghề.
Khi tôi làm cái nghề này từ năm tôi 16 tuổi, năm nay tôi là 41 tuổi.
Tôi theo cái nghề này từ ngày bố mẹ tôi sinh tôi ra nên là tôi theo nghề của bố mẹ tôi.
Mẹ tôi truyền lại cho tôi làm cái nghề này.
Ngày xưa nó là kéo cái ống phi top.
Tôi làm một thời gian thì là về, tôi về nhà tôi làm.
Cái sản phẩm này nó nhiều công đoạn lắm.
Thì là lúc thì người ta đặt việc gì thì mình làm việc đấy.
Lúc thì làm ống nghiệm, lúc thì làm cống chim, lúc thì làm ống pinatop.
Nói chung là nhiều mặt hàng.
Ngày ngày tiếp xúc với lửa.
Đôi bàn tay nhỏ bé của người thợ ấy đã dần quen với sức nóng nghìn độ.
Chị Nga từ cái thời con gái đã không có được đôi bàn tay mềm mại như những người phụ nữ khác.
Bởi hơn 20 năm gắn bó với nghề.
Sức nóng đã làm đôi bàn tay ấy hằn lên những vết sẹo.
Những vết rộp sần sùi.
Bởi lửa để làm thủy tinh chín phải nóng tương đương với lửa hàn.
Chính vì vậy.
Tay rất dễ bị bỏng.
Không chỉ bị sẹo do bỏng thủy tinh nóng.
Mà cũng có lúc do thủy tinh bị lửa đèn khò làm nóng đột ngột.
Gây nổ, bắn vào người.
Không những làm xấu.
Đôi bàn tay.
Nghề bán hơi này còn làm đôi mắt của người thợ kém dần đi.
Phổi cũng bị ảnh hưởng do hàng ngày phải tiếp xúc với hơi khói tỏa ra từ đèn dầu.
Sự nhọc nhằn.
Vất vả với nghề theo năm tháng.
Cứ in hằn trên gương mặt của người thợ.
Nhưng không vì vậy mà chị bỏ nghề.
Vì cuộc sống mưu sinh.
Lo toan cho gia đình.
Cùng với lòng yêu nghề.
Chị Nga vẫn ngày ngày.
Ngồi bên chiếc đèn khò.
Cho ra đời những sản phẩm theo đơn đặt của khách hàng.
Tôi không có nghề gì thì bố mẹ truyền lại cho cái nghề.
Làm thủy tinh này thì ta vẫn cứ phải theo cái nghề này thôi.
Không nản chí mà cũng không phải ấy, nó cũng vất vả.
Nó nhiều cái công đoạn khổ lắm.
Khi là lắng thì.
Khổ thì dầu mỡ rồi là lửa rồi trên thì nắng.
Dưới thì lửa mình làm rất là vất vả.
Mà cái phổi của mình ngày sau là nó bị ảnh hưởng đến phổi.
Sức khỏe của mình.
Không giống với chị Ngà.
Niềm đam mê đến với anh Lê Văn Tiến không phải do thế hệ trước truyền lại.
Mà tới một cách rất ngẫu nhiên.
Mỗi người thợ.
Khi đến với nghề đều do những nguyên cớ khác nhau.
Thế nhưng trụ lại với nghề.
Lại là một chữ duyên.
Và cùng có một điểm chung là sự say mê.
Nhớ về những năm tháng khi mới bước vào nghề.
Những con thú bằng thủy tinh ngộ nghĩnh đã thu hút.
Và tạo cho anh Tiến sự thích thú đến kỳ lạ.
Từ thích thú.
Đến đam mê.
Tình yêu với nghề cứ lớn dần trong anh.
Anh Tiến luôn kiên trì.
Và học hỏi.
Để có thể tạo ra những sản phẩm ưng ý nhất.
Thì tôi cũng thấy có một cái anh lớn tuổi hơn tôi.
Anh ấy thổi.
Ra những các cái con thú chơi chơi.
Đấy, từ bấy giờ là.
Tôi cũng thấy nó vui mắt.
Thế rồi tự dưng yêu nghề.
Đấy thì tôi cứ thế là tôi tập.
Anh ấy đến, anh ấy làm nhưng anh ấy thổi ra những các cái vận dụng để chơi.
Thì mới đầu tiên thì nó cũng rất là xấu xí.
Thì kể là tôi cũng thế thôi.
Đầu tiên thì nó cũng rất là xấu xí.
Xong quen dần quen dần rồi yêu nghề dần.
Rồi mến nghề rồi biết được những các cái tính chất của các từng loại thủy tinh.
Thì rồi là tạo được ra những cái sản phẩm gọi là nó ưng mắt.
trước những năm một nghìn chín trăm chín mươi
Sản phẩm thủy tinh của xã Thống Nhất được người tiêu dùng ưa chuộng bởi kiểu dáng đa dạng.
Phong phú, chất lượng tốt mà giá lại rẻ.
Những người thợ nơi đây làm được tất cả.
Từ những đồ dùng đơn giản.
Như bóng đèn.
Đến những vật trang trí cầu kỳ.
Yêu cầu sự kiên nhẫn.
Như những con giống để trưng bày.
Thời kỳ ấy.
Nhờ vào nghề thổi thủy tinh mà đời sống kinh tế của bà con trong xã được phát triển.
Nhưng ngày nay.
Hàng hóa từ bên ngoài ùa vào thị trường Việt Nam.
Trong khi đó.
Sự vất vả của người thợ bỏ ra thì nhiều.
Mà lợi nhuận thu về không đáng kể.
Các lò thủy tinh cứ thế mà tắt dần.
Những người thợ còn lại.
Chỉ còn biết an ủi.
Động viên nhau.
Cố gắng duy trì lấy nghề truyền thống của cha ông.
Không bị mất đi.
Đồ dùng thủy tinh của xã Thống Nhất lao đao.
Vì không có đầu ra.
Nhưng có những khách hàng từ xa xôi.
Vẫn lặn lội tìm về làng nghề để đặt hàng cho những sản phẩm đòi hỏi sự tinh tế.
Bởi họ tin vào tay nghề.
Của những người thợ nơi đây.
Thực trạng về sản xuất ống tiêm hiện nay là chủ yếu là sản xuất một số các.
Lĩnh vực thiết bị y tế.
Và một số các cái trang thiết bị bóng đèn rồi các cái chai nọ.
Và một số các cái.
Ly thủy tinh, ống tiêm để trang.
Trí và các đèn trang trí.
Hiện nay là trên địa bàn.
Số hộ thì cũng còn rất ít, nó cũng không còn được nhiều.
Nhưng hiện nay thì.
Nhân dân và một số hộ.
Vẫn cố gắng duy trì cái nghề.
Để phát triển và để giữ được các cái truyền thống của.
Ông cha để lại.
Bản thân gia đình và chúng tôi cũng rất mong muốn là cái nghề này sẽ được khôi phục dần.
Để làm sao để tới đây nhân rộng ra và để.
Đưa cái nghề phát triển của xã Thống Nhất lại trở lại như những năm ngày xưa.
Nghề thổi thủy tinh thủ công ở xã Thống Nhất.
Nay đã dần mai một.
Số hộ còn sản xuất.
Cũng chỉ còn được đếm trên đầu ngón tay.
Những người thợ còn yêu nghề.
Còn làm nghề.
Thì vẫn luôn mang trong mình.
Những ước muốn nghề không bị mất đi.
Nhà lại đỏ lửa.
Đâu đó vẫn lách cách những tiếng va đập của thủy tinh.
Những người thợ tâm huyết như chị Nga.
Hay anh Tiến.
Luôn tâm niệm.
Giữ nghề này.
Như một nét văn hóa.
Bởi họ nghĩ.
Truyền thống là thứ cần được trân trọng.
Và lưu giữ.